Sắt đánh nhiều nhát vào đầu khiến bà Quyên bị thương tật 67%. Sau khi gây án, Khánh uống thuốc diệt cỏ tự tử nhưng được người dân phát hiện đưa đi cấp cứu, không nguy hiểm đến tính mạng.
Sau đó Khánh bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang khởi tố bắt tạm giam về tội giết người.
Tại phiên tòa, bị hại xin giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo và không yêu cầu bồi thường thiệt hại do bị cáo gây ra.
Thưa quý vị, chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong sinh hoạt như là va chạm giao thông.
Xích mích từ lời nói trái tai, cái nhìn thiếu thiện cảm thì cũng có thể tước đoạt mạng sống của nhau.
Đáng báo động là hung thủ phần lớn là những người hiền lành mà bột phát ra gây án.
Đối tượng trẻ tuổi dùng bạo lực để giải quyết mâu thuẫn gia tăng.
Hệ lụy đau lòng là thủ phạm lĩnh án, thậm chí là phải nhận án chung thân, tử hình.
Còn không ít nạn nhân thiệt mạng hoặc là mang thương tích suốt đời.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi.
Các đối tượng Nguyễn Đinh Hoàng Tú 18 tuổi và Nguyễn Trung Hiếu.
19 tuổi, Huỳnh Huy Hoàng, đều trú tại thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bắt tạm giam về tội giết người.
Trước đó, các đối tượng trên cùng nhóm bạn rủ nhau xuống xã Sơn Hạ, huyện Sơn Hà.
Tìm người nói chuyện để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây, khi thấy một nhóm thanh thiếu niên đang ngồi uống nước trong quán trà sữa.
Các đối tượng trên đã xông vào dùng hung khí, tuyếp sắt và dao.
Chém nhầm vào một học sinh khiến em này bị thương tích nặng.
Trong lúc dự tiệc sinh nhật của người bạn, đối tượng Phạm Tấn Kiệt, 20 tuổi.
Ở thôn Tân An, xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi cũng đã dùng vỏ chai bia.
Đập vào đầu Võ Dương Nhớ, 17 tuổi, trú tại thôn Tân Mỹ, xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Võ Văn Nhớ được đưa đến bệnh viện để cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Kiệt sau khi gây án đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nhiều vụ trọng án xảy ra trong thời gian gần đây mà nguyên nhân đều xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày.
Chỉ vì thanh thiếu niên thiếu kiềm chế, không nhận thức được tính nguy hiểm của lời nói và hành vi.
Dẫn tới gây hậu quả nghiêm trọng từ hành động của mình, tước đi mạng sống của người khác.
Trong quan hệ xã hội, trong các sinh hoạt mà không lấy cái cư xử lịch thiệp.
Để mà mình cư xử với nhau, mà phải nhiều trường hợp là uống rượu bia vô.
Hoặc là nhiều người có bản tính côn đồ, hở ra là hành xử cái kiểu là phải dùng vũ lực.
Dù kể cả dùng hung khí, dẫn đến nhiều cái vụ rất là đau lòng.
Để ngăn chặn phòng ngừa loại tội phạm này, bên cạnh các biện pháp nghiệp vụ của cơ quan công an.
Như tăng cường quản lý tốt các đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn.
Tổ chức giáo dục, răn đe, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Đối với thanh thiếu niên để phòng ngừa vi phạm.
Thì rất cần sự chung tay của gia đình, nhà trường, xã hội trong giáo dục quản lý tốt con em mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Phùng Văn Phúc.
Giám đốc Công ty Cổ phần Sản xuất Vật liệu Xây dựng Phú Xuyên.
Nguyễn Thị Duyên, thủ quỹ và Nguyễn Văn Hà.
Cựu giám đốc Công ty Cổ phần Sản xuất Vật liệu Xây dựng Phú Xuyên về tội trốn thuế.
Quá trình điều tra, công an huyện Phú Xuyên xác định.
Trong thời gian Nguyễn Văn Hà và Phùng Văn Phúc làm giám đốc điều hành hoạt động sản xuất gạch tuy nen.
Của công ty sản xuất vật liệu xây dựng Phú Xuyên.
Có địa chỉ tại thôn Duyên Trang, xã Hồng Thái, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Đã bán hàng cho nhiều đơn vị nhưng không kê khai nhằm trốn thuế.
Với tổng số tiền khoảng 3,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Xuyên đang tiếp tục điều tra xử lý đối tượng theo quy định.
Làm giả biên lai giao dịch chuyển khoản thành công.
Gọi điện đến chủ các cửa hàng thông báo là đã chuyển khoản thành công.
Nhờ chủ cửa hàng đặt cọc mua giúp một số hàng hóa, sau đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn này người dân hết sức cảnh giác để tránh bị lừa đảo.
Mới đây, một nạn nhân sinh năm 1996 trú tại phường Tây Lộc, thành phố Huế.
Là chủ một cửa hàng kinh doanh khóa, bị đối tượng xấu gọi điện đặt mua 100 bộ khóa.
Đối tượng này tự xưng là cán bộ của một cơ quan trên địa bàn thành phố Huế.
Cung cấp địa chỉ cụ thể của cơ quan và chuyển khoản đặt cọc trước cho chị này 1,5 triệu đồng để làm niềm tin.
Sau đó đối tượng tiếp tục nhờ chị đặt mua một số sản phẩm khác và chuyển cho chị này.
Biên lai đã chuyển thành công 100 triệu đồng. Dù chưa nhận lại được tiền.
Nhưng do tin tưởng đối tượng nên người phụ nữ này đã gọi vào số điện thoại mà đối tượng cung cấp.
Mua hàng và đặt cọc 80 triệu đồng.
Khi chị chuyển khoản thành công, các đối tượng đã cắt đứt liên lạc.
Thì chị mới nhận ra là mình đã bị lừa.
Công an tp Huế khuyến nghị đến bà con nhân dân.
Trong quá trình giao dịch chuyển khoản phải chắc chắn tài khoản đã nhận được tiền.
Tuyệt đối không tin tưởng những biên lai like, hình ảnh, tin nhắn thông báo là đã giao dịch thành công.
Vì những biên lai hình ảnh tin nhắn này, các đối tượng xấu có thể làm giả được.
Thưa quý vị, còn vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đã bàn giao nhóm đối tượng đánh bạc cho công an huyện Long Hồ tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định.
Trước đó bất ngờ kiểm tra khu đất trống thuộc ấp An Thạnh, xã Phú Đức, huyện Long Hồ.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ 11 đối tượng gồm 10 nam và một nữ đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai con gà, nhiều cặp cựa sắt, một cân điện tử, 10 điện thoại di động.
Ba xe mô tô cùng một số tiền trên người của nhóm đối tượng trên.
Được biết, tụ điểm đánh bạc được các con bạc dựng lên giữa đồng, xung quanh luôn có nhiều đối tượng cảnh giới.
Với nhiều biện pháp được thực hiện quyết liệt, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã góp phần kéo giảm tội phạm.
Đánh đúng, đánh trúng vào các hệ loại đối tượng.
Trong đó, công tác phòng chống tội phạm đường phố như trộm cắp.
Cướp giật có nhiều chuyển biến rõ nét, đem lại niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Mới đây, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ nhanh nhóm đối tượng trộm cắp tài sản chuyên nghiệp.
Từ nơi khác đến địa bàn quận gây án với thủ đoạn tinh vi táo tợn, đã gây ra nhiều vụ trộm tài sản vào ban đêm.
Nhóm này gồm 5 đối tượng, có phân chia vai trò cụ thể cho từng thành viên.
Trong đó có đối tượng làm nhiệm vụ cảnh giới, đối tượng điều khiển xe để tẩu thoát.
Số tài sản trộm cắp được cả nhóm bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ và nguồn tin từ quần chúng nhân dân cung cấp.
Công an quận Gò Vấp phối hợp với các đơn vị có liên quan bắt giữ tất cả các đối tượng.
Đồng thời thu hồi tài sản trả lại cho người dân.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Gò Vấp đã tiến hành truy xét nhanh vụ trộm cắp tài sản.
Ngày 26 tháng 3 2024 xảy ra trên địa bàn phường 14 quận Gò Vấp.
Thì đội cảnh sát hình sự đã bắt được các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Và đã thu hồi được cái tài sản của đương sự đã bị mất.
Hôm nay, đội cảnh sát hình sự công an quận Gò Vấp tiến hành trao trả lại cái tài sản của đương sự đã bị mất.
Tôi cảm ơn đội cảnh sát hình sự công an quận Gò Vấp đã bắt giữ nhanh các đối tượng trộm cắp tài sản.
Và trao trả tài sản lại cho tôi.
Thì qua đó tôi cũng xin tuyên truyền đến người dân.
Bảo quản, cảnh giác bảo quản tài sản của mình tốt hơn.
Và nếu như xảy ra vụ việc bị trộm cắp tài sản thì phải báo với cơ quan công an gần nhất để được giải quyết.
Tội phạm xâm phạm sở hữu như cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản vẫn chiếm tỷ lệ cao trong cơ cấu tội phạm hình sự.
Trước tình hình trên, Công an tp Hcm đã tập trung triển khai đồng bộ liên tục nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm đấu tranh quyết liệt, từng bước kiềm chế kéo giảm các loại tội phạm này.
Đối với tội phạm cướp giật, công an thành phố coi vụ cướp giật như vụ trọng án.
Và đặt ra tỷ lệ khám phá là 100%, hiện nay đạt từ 92 đến 93.
Trong những tháng đầu năm 2024, số vụ cướp giật tài sản giảm 21% so với cùng kỳ.
Và hầu hết được khám phá nhanh ngay sau khi các đối tượng gây án.
Khi có những cái vụ án cướp, vụ cướp giật tài sản xảy ra.
Thì lực lượng công an, lực lượng cảnh sát hình sự của cơ sở, của cấp quận, huyện, thành phố.
Đã tiến hành là phải truy xét ngay.
Và lực lượng phòng cảnh sát hình sự chúng tôi sẽ cử một cái tổ công tác cùng với công an.
Các quận huyện thành phố đó để tiến hành truy xét xác định được đối tượng.
Và không chỉ dừng lại ở cái việc bắt giữ đối tượng ở đây.
Mà chúng tôi phải bắt giữ và xử lý nghiêm.
Và kết quả rất khả quan là xử lý các đối tượng tiêu thụ tài sản.
Là do các đối tượng này để phạm tội.
Để chủ động phát hiện, đeo bám và xử lý đối tượng.
Lực lượng cảnh sát hình sự đặc nhiệm, phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp Hcm đã tăng cường lực lượng tuần tra.
Tại các địa bàn là điểm nóng về an ninh trật tự.
Tăng cường hỗ trợ cho công an cơ sở đẩy nhanh tiến độ.
Truy xét bắt giữ các đối tượng, không để phát sinh các vụ việc phức tạp.
Gây hoang mang cho quần chúng nhân dân.
Ngoài cái việc mà quản lý về mặt nghiệp vụ, làm tốt công tác điều tra cơ bản.
Sự phối hợp nhịp nhàng giữa lực lượng cảnh sát hình sự hai cấp.
Thì bên cạnh đó thì cũng được cái sự mà.
Thông báo kịp thời của quần chúng nhân dân trong cái việc mà phát hiện.
Những cái đối tượng nghi vấn hoặc là các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Kịp thời truy xét nhanh, truy xét nóng để bắt nhanh các đối tượng.
Với việc triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ nêu trên.
Công an tp hcm kiên quyết đấu tranh.
Trấn áp quyết liệt mạnh mẽ đối với tội phạm cướp giật, trộm cắp tài sản.
Không để các loại tội phạm này tiếp tục diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Công an thành phố mong muốn người dân tiếp tục đồng hành ủng hộ và đặc biệt là cung cấp.
Những thông tin về tình hình an ninh trật tự cho lực lượng công an.
Để nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mang lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật, thưa quý vị.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An.
Và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Vào ngày hôm qua 21 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Phạm Thái Hà.
Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, trợ lý Chủ tịch Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Theo quy định tại khoản 4, điều 358 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Vào ngày hôm nay 22 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các lệnh, quyết định nêu trên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành các lệnh quyết định này.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi vi phạm của các bị can, sai phạm tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An.
Và các đơn vị tổ chức có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, 18 thanh thiếu niên có các hành vi tụ tập, nẹt bô, bốc đầu xe vừa bị lực lượng công an thành phố mời lên làm việc.
Phối hợp cùng với gia đình gian đe giáo dục nhằm tránh tái phạm và những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình và phản ánh của người dân.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt xác định có hành vi tụ tập, bốc đầu, nẹt bô xe xảy ra tại một số tuyến đường như Trần Quốc Toản, Đèo Pren.
Vào các khung giờ khuya cuối tuần.
Em là chạy xe, thay đổi kết cấu xe, chạy xe, điều khiển xe bằng chân, nằm ra xe, chạy xe với tốc độ cao.
Em đi chủ yếu là để làm ngầu ở dưới đó với cái phương tiện khác ở dưới đó. Em.
Lúc đầu em cứ nghĩ là xe em mà gỡ biển số ra các thứ thì công an sẽ không thể tìm ra được, nhưng mà chỉ trong vòng chưa đầy.
Buổi tối công an đã gọi em lên làm việc.
Hành vi này không chỉ gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông mà còn đối với chính những người thực hiện.
Bên cạnh đó còn ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và an toàn giao thông trên địa bàn, ảnh hưởng tới hình ảnh của du lịch thành phố Đà Lạt.
Sau khi gắn bộ phận không quá giảm thanh và đi ngang qua chốt có hành vi như vậy thì em thấy nó không đúng.
Và trong lúc đang di chuyển phương tiện đi về nhà thì em đã bị công an thành phố Đà Lạt.
Có lập chốt thổi nồng độ cồn và bị tạm giữ xe.
Vào cuộc điều tra xác minh, Công an thành phố Đà Lạt đã xác định 18 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 14 đến 17 tuổi.
Trú tại thành phố Đà Lạt và các huyện lân cận là các đối tượng đã thực hiện hành vi trên.
Phối hợp với lực lượng công an phường, xã và công an các huyện Lạc Dương, Đức Trọng, công an thành phố Đà Lạt đã mời các đối tượng vi phạm cùng với gia đình lên làm việc.
Tại cơ quan công an, các thanh thiếu niên đã thừa nhận hành vi chở ba, đi xe bằng một bánh, đi xe buông hai tay, bốc đầu xe, biểu diễn trên đường với mục đích thể hiện bản thân, phiêu lưu cảm giác mạnh.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt đã tổ chức tuyên truyền cá biệt với những vi phạm.
Phân tích chỉ rõ các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông, làm ảnh hưởng tới trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng và trật tự xã hội.
Trong đó có trách nhiệm của gia đình trong việc quản lý giáo dục con em và việc quản lý xe, giao xe cho người chưa đủ điều kiện.
Chị nghĩ là thứ nhất là tuyệt đối là gia đình là phải giữ xe chìa khóa đồ cho kỹ.
Chứ còn nó không có phương tiện thì tụi nó cũng khó ra ngoài mà đi được, trước mắt vậy thôi.
Chứ còn tụi này bây giờ mình cũng giải thích nhiều lần rồi thì nó cũng trong đầu nó cũng chưa suy nghĩ được gì nhiều đâu.
Nó chỉ.
Có xe là nó mới thực hiện được, còn không có thì cũng không đi đâu được hết.
Cũng có răn đe miết thôi, nhưng mà giống cái tính thằng này nó ngang á.
Cứ nói đó rồi nó cũng qua, ngày sau nó cũng vậy à.
Nên là cái vấn đề chỉ có nhờ bên công an rồi bên chính quyền địa phương gì đó răn đe cháu thêm.
Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành lập biên bản xử phạt và yêu cầu các đương sự cam kết không tái phạm.
Đồng thời đề nghị gia đình và đại diện hợp pháp của các em thường xuyên quan tâm.
Giáo dục các em chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, tăng cường phối hợp với công an.
Trường học, chính quyền địa phương quản lý chặt chẽ con em mình.
Kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi tương tự tái phạm trong thời gian tới.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 9 tháng 12 năm 2010 đối với đối tượng Lê Văn Sĩ, sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú tại phố Tân Minh cũ, nay là phố Tô Vĩnh Diện, thị trấn Triệu Sơn.
Huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 24.
Của công an huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Vũ Thị Hải, sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Phong Sơn, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản là hành vi áp dụng các hình thức thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Theo Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm, phạt tù từ 6 tháng đến tù chung thân.
Bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng, cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc.
Nhất định từ 1 năm đến 5 năm hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định.
Truy nã số 20 ngày 26 tháng 5 năm 2010 đối với đối tượng Đàm Thị Thủy, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Phan Thị Trường Giang, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã số 10 ngày 24 tháng 2 năm 2011 của Công an thành phố Thanh Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo Điều 175 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Có thể bị phạt cải tạo không giam.
Giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 20 năm, bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Bị cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69234 5860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.